Nên phụ nữ dân tộc thiểu số thường ít thông tin về các quyền được tham gia và hưởng lợi từ các chương trình hỗ trợ phát triển sản xuất ở địa phương, ít được tham gia các khóa tập huấn, nâng cao năng lực.
Do vậy, đa số phụ nữ dân tộc thiểu số chưa nhận thức đầy đủ về giá trị bản thân và niềm tự hào về vai trò và thế mạnh của dân tộc mình.
Trong những năm gần đây, chính sách đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi.
Và các chương trình, dự án dành cho phụ nữ dân tộc thiểu số cũng đã mang lại những kết quả tích cực.
Bước đầu góp phần cải thiện sinh kế, việc làm, thu nhập, từ đó nâng cao vị thế của họ trong gia đình, xã hội.
Những dự án đó còn góp phần quan trọng trong việc thay đổi, mở mang tư duy, cách thức sản xuất cho phụ nữ dân tộc thiểu số.
Ở Bắc Cạn, dân tộc thiểu số chiếm tới 95% các hộ nghèo đa chiều.
Sinh kế chủ yếu của đồng bào là các hoạt động sản xuất nông nghiệp với năng suất thấp.
Nhiều hạn chế trong việc tiếp cận thị trường, nguồn lực tài chính cũng như công nghệ mới.
Ngoài ra, năng suất và sinh kế của đồng bào nơi đây.
Còn hay bị ảnh hưởng bởi các hiện tượng thời tiết cực đoan như bão, lũ lụt.
Nhưng với chương trình trao quyền tự chủ kinh tế cho phụ nữ dân tộc thiểu số thông qua ứng dụng công nghệ 4.
Các nhóm phụ nữ dân tộc thiểu số đã có khả năng áp dụng các công nghệ 4.0 trong tiếp cận thị trường.
Cũng như huy động sự tham gia của các đối tác và các nguồn lực bên ngoài, tại chỗ đem lại thu nhập.
Đã không còn những ngày tháng phải cầu.
Mong mưa thuận gió hòa để những vụ rau thôi khô héo vì thiếu nước.
Hay dập nát sau những cơn mưa đầy khắc nghiệt ở nơi vùng cao.
Cũng đã qua đi những năm tháng cuộc sống đầy khó khăn, bấp bênh, bữa no, bữa đói.
Sự thay đổi bắt đầu kể từ ngày gia đình bà Lê Thị Sơn cùng một số chị em trong thôn.
Mạnh dạn đầu tư nhà lưới với hệ thống tưới tiêu tự động để trồng rau.
Vườn rau ứng dụng công nghệ cao này.
Mang lại thu nhập hàng trăm triệu đồng, nhờ đó gia đình nhiều chị em đã thoát nghèo.
Để thay đổi thói quen và tập tục canh tác truyền thống là một điều khó khăn với những người phụ nữ đã quen cả đời lam lũ.
Nhưng chỉ sau vài vụ, chứng kiến năng suất, chất lượng các loại rau củ được nâng lên đáng kể.
Thị trường tiêu thụ mở rộng, nguồn thu nhập cũng từ đó ổn định hơn, khiến bà Sơn và mọi người thêm quyết tâm.
Thì chúng tôi được học tập, được đi tham quan này, được hỏi kinh nghiệm này, tất cả những kỹ thuật đấy về để sản xuất, để áp dụng vào thực tế này.
Tôi thực sự thì nó năng suất và thấy nó hiệu quả.
Thì chúng tôi mạnh dạn làm thêm mở nhà lưới thì thấy thực sự được hiệu quả, cây rau nó có chất lượng.
Mà người ăn cũng đảm bảo, người làm rất là đảm bảo mà mang lại năng suất rất là cao.
Trong cái thời kỳ mà hiện nay thì chúng ta đang thực hiện cái công nghệ 4.0.
Thì đối với các cấp hội phụ nữ trong tỉnh thì.
Thứ nhất là cũng chỉ đạo cho các chị hội viên phụ nữ là phải biết ứng dụng khoa học kỹ thuật vào trong sản xuất để mà tăng năng suất.
Cụ thể là như các mô hình trồng rau sạch, công nghệ cao.
Khi mà ứng dụng cái công nghệ vào trong sản xuất thì cái năng suất là được cao hơn.
Chất lượng sản phẩm thì tốt hơn, chính vì vậy thì cái thu nhập của chị em sẽ được nâng cao hơn.
với phụ nữ dân tộc thiểu số
Với phụ nữ dân tộc thiểu số.
Việc ứng dụng công nghệ hiện đại trong sản xuất đã là một bước tiến dài.
Nhưng điều quan trọng hơn cả, đó còn là sự thay đổi về tư duy nhận thức.
Đó là biết giới thiệu, quảng bá và làm nên thương hiệu của sản phẩm.
Thời gian qua, để hỗ trợ hội viên tiếp cận, ứng dụng công nghệ trong quảng bá, tiêu thụ sản phẩm nông sản.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Bắc Cạn đã phối hợp tổ chức nhiều lớp tập huấn kỹ năng sử dụng mạng xã hội để thúc đẩy kinh tế.
Tổ chức bồi dưỡng cho những phụ nữ dân tộc thiểu số có ý tưởng khởi nghiệp.
Với các loại hình như dịch vụ homestay, chăn nuôi, kinh doanh vật tư nông nghiệp.
Thôn Tân Thành, xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn là nơi sinh sống của đồng bào dân tộc Dao.
Trước đây bà con chủ yếu trồng cây nghệ với diện tích nhỏ và phục vụ trong gia đình.
Nhưng giờ đây, củ nghệ nếp đã trở thành sản phẩm hàng hóa.
Khi tham gia chương trình OCOP.
Điểm then chốt của chương trình OCOP đó là sự liên kết chặt chẽ.
Từ khâu trồng, chế biến đến xây dựng thương hiệu và tiêu thụ sản phẩm.
Hiện nay thì hợp tác xã nông nghiệp Tân Thành chúng tôi là có cái sản phẩm là tinh bột nghệ nếp đỏ và tinh bột nghệ nếp đen.
Chúng tôi đã đi 14 tỉnh thành trong cả nước.
Và hiện tại chúng tôi đang xuất một số sản phẩm cho bên các công ty xuất nhập khẩu.
Để sang bên nước bạn nước Nhật và Ấn Độ.
Sau khi mà sản phẩm năm tới này.
Thì chúng tôi sẽ nâng cao thêm cái nhà xưởng, xây dựng thêm nhà xưởng.
Để nâng cao quy mô để đáp ứng xuất khẩu sang hai nước bạn nữa.
Với việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động sản xuất, tiêu thụ sản phẩm.
Nhằm đổi mới và nâng cao hiệu quả kinh doanh của đồng bào dân tộc thiểu số.

Từ đó góp phần phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững và quan trọng hơn.
Giúp những người phụ nữ dân tộc thiểu số tự tin, vững bước trong cả công việc và cuộc sống.
Nằm sát biên giới Việt Lào, bản Diềm cách trung tâm thị xã Châu Khê.
Huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An khoảng 10 km.
Là nơi sinh sống của khoảng 153 hộ đồng bào dân tộc Thái và Thổ.
Cuộc sống chủ yếu dựa vào khai thác lâm sản.
Nên đời sống người dân nơi đây còn nhiều khó khăn thiếu thốn.
Mặc dù vậy, những người Thái ở nơi đây lại luôn ý thức.
Lưu giữ những giá trị tốt đẹp của nghề truyền thống mây che đan đã có từ lâu đời.
Nghề này là cái nghề truyền thống của dân tộc Thái từ lâu đời ông cha để lại.
Nhưng mà cô là sợ mai một đi.
Sau là lên gặp chủ tịch ủy ban xã.
Rồi đi lên huyện, gặp chủ tịch ủy ban huyện.
Nói là em lên đấy là xem là có cái chương trình nào hỗ trợ cho phụ nữ nghèo của nông thôn Việt Nam ta hơn.
Rồi là bất ngờ là có cái dự án VG, Viện Nghiên cứu ngành nghề nông thôn Việt Nam á, vào.
Thế đó là được Ủy ban xã, Ủy ban huyện là đồng tình.
là cho cái dự án vi trí viện nghiên cứu ngành nghề nông thôn việt nam á vào
Là cho cái dự án đó vào trong tổ trong nhóm để đề xuất bên dự án là tập huấn cho.
Khởi nghiệp bằng tình yêu với nghề mây che đan truyền thống của địa phương.
Với lòng thương cảm trắc ẩn, giúp những người phụ nữ trong bản có thêm thu nhập.
Bà Lang Thị Hoa đã đứng ra thành lập hợp tác xã Mây Che Đan.
Và từ đó cùng mọi người dần tạo nên một thương hiệu uy tín.
Một trong nét nổi bật.
Khác biệt của mây che đan bản Diềm đó là hệ thống hoa văn được đan trên từng sản phẩm.
Ngoài ra, đây là những sản phẩm hoàn toàn không sử dụng hóa chất.
Mà dùng các loại vỏ cây trong rừng để nhuộm màu.
Vậy nên mỗi sản phẩm làm ra đều phải trải qua rất nhiều công đoạn hết sức tỉ mỉ và kỳ công.
Cái này là nán mình đưa về là phơi khô này, gác trên chăn bếp cho nó khô không mốc.
Mình mới đưa ra làm.
Vừa rồi tôi mới xuất là 100 cái giá như thế này.
Là gửi hàng ra Hà Nội.
Bên viện nghiên cứu ngành nghề là giúp là gửi hàng sang Nhật cho.
Đan cái là rất khó khăn.
Bởi vì trước kia là ta thêu bằng kim bằng chỉ đó.
Bằng kim bằng chỉ thì hắn dễ chứ.
Nhưng mà dù là ta là chẻ cái lạt ra luôn cho được là rất khó.
Có khi sứt.
Tay này, móng tay này cùn hết, làm cho được khó lắm.
Nhưng mà mình vẫn phải làm.
Vì không có cái gì tiêu thụ thì không có thu nhập.
Thì phải cố gắng nữa.
Đa dạng về sản phẩm mẫu mã và có chất lượng tốt như vậy.
Nhưng ít ai biết rằng để hợp tác xã có những đơn hàng xuất khẩu sang Nhật.
Một thị trường khó tính, họ đã phải trải qua rất nhiều khó khăn.
Khi mình đưa hàng đi cũng không biết là chào hàng như thế nào.
Nói chứ kiểu nào vì mình là người vùng sâu vùng xa.
Và sau đó là có các gian hàng ở bên cạnh.
Thấy họ mời khách như thế nào.
Là giới thiệu hàng như thế nào.
Mình học hỏi xem là học hỏi những cái bạn ở bên cạnh đó.
Là mình cũng biết chào hàng và mời khách vào xem hàng, bán hàng như thế nào.
Thì từ đó.
Là bên Bộ Lao động Thương binh Xã hội họ là biết đến.
Là mời đi vào Đà Nẵng.
Đi hội thảo để quảng bá sản phẩm.
Mà dù đường ngại xa xôi.
Tôi vẫn lăn lội mang sản phẩm đi vào Đà Nẵng để quảng bá.
Để có nguồn thu nhập cho mọi thành viên ở trong tổ.
Khách hàng mọi nơi biết đến.
Biết đến thì cũng có đơn hàng đều đều từ năm 2016 đến nay.
Là khi đó là tôi là làm hồ sơ đăng ký thành lập hợp tác xã.
Khi đó là về vận động hội viên nông dân.
Lại tham gia vào thêm.
Ban đầu là có 7 người.
Sau rồi tăng lên 17 người.
Tiếp tục họ lại vào được 22 người.
Người tăng lên 30 người.
Hiện tại bây giờ là có 75 người.
Có lẽ trong vô số những khó khăn.
Mà hợp tác xã Mây Che Đan Bản Diềm trải qua.
Thì khó khăn nhất với những người phụ nữ dân tộc thiểu số.
Vốn quen lam lũ với ruộng đồng.
Với những công việc chân tay tỉ mỉ.
Chưa từng đi xa khỏi ngôi làng.
Chính là việc tìm ra nguồn tiêu thụ sản phẩm.
Tìm ra cách xây dựng thương hiệu hay quảng bá nó.
Vậy nên các dự án như hỗ trợ phụ nữ dân tộc thiểu số giảm nghèo.
Phát triển kinh tế thông qua áp dụng công nghệ bốn.
Chính là bước ngoặt khiến những người phụ nữ như bà Hoa.
Lần đầu tiên bước qua những ranh giới, rào cản để vươn lên.
Khi tôi đi tham gia những cái diễn đàn hoặc là những cái hội chợ á.
Tôi là có ý tưởng nhất mà giúp được tôi là cái quảng bá sản phẩm lớn nhất là.
Thứ nhất là giới thiệu sản phẩm.
Thứ hai là giới thiệu về quê hương của mình.
Là giới thiệu được.
Học hỏi được với họ.
Thấy họ giới thiệu quê hương của họ.
Rồi là sản phẩm của họ.
Mình cũng nghĩ từ đó ra.
Mình là cũng có những cái sản phẩm đó.
Mình có cái địa điểm mình sản xuất đó.
Thì mình giới thiệu cho mọi người biết.
Đó là cái ấn tượng của tôi là đi là học hỏi được những cái đó.
Trong quá trình tham gia các hội chợ thì thấy rằng là.
Cái tư duy và cũng như cái cách chào hàng của các hội viên là.
Thấy tiến bộ lên rất nhiều.
Và áp dụng được một phần.
Áp dụng được các khoa học công nghệ để mà giới thiệu các sản phẩm.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Với những người phụ nữ dân tộc thiểu số như bà Lang Thị Hoa.
Đưa được những sản phẩm truyền thống ra nước ngoài.
Tạo công ăn việc làm.
Thu nhập cho bà con đã là một thành công.
Nhưng trên hết.
Điều họ gặt hái được lớn nhất đó là sự thay đổi trong tư duy.
Trong cách tự tin quảng bá sản phẩm.
Tự tin chia sẻ những kinh nghiệm.
Kỹ năng với những người phụ nữ khác.
Và đã biết tổ chức sản xuất một cách bài bản.
Để tạo dựng thương hiệu uy tín trong cộng đồng.
Có thể thấy trên rất nhiều những bản làng ở Việt Nam.
Người phụ nữ dân tộc thiểu số đã dần tự biết vươn lên.
Xóa đói giảm nghèo.
Nhờ những chính sách hỗ trợ của Đảng và Nhà nước.
Và các tổ chức phi chính phủ.
Họ đã đồng hành và giúp những người phụ nữ dân tộc thiểu số.
Tiếp cận với khoa học kỹ thuật.
Để từ đó ứng dụng vào cuộc sống, sản xuất.
Và để hiểu hơn về những chính sách.
Những khó khăn trong quá trình triển khai dự án.
Phóng viên chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với ông Nguyễn Đức Thành.
Quản lý dự án thuộc tổ chức CARE quốc tế tại Việt Nam.
Phụ nữ dân tộc.
thiểu số có một cái yếu điểm.
Đấy là họ thiếu sự tự tin.
Và ngoài ra thì cái nhận thức của họ cũng vẫn còn hạn chế.
Khi mà mình triển khai những cái dự án như thế vào trong cộng đồng.
Vào trong đời sống của những người phụ nữ dân tộc thiểu số.
Thì chắc chắn sẽ gặp rất là nhiều những cái khó khăn.
Anh có thể chia sẻ về những cái khó khăn này được không ạ?
Một trong những thách thức chung đối với tất cả phụ nữ.
Đó là làm sao giúp họ được tiếp cận và đào tạo.
Cái nền tảng thông tin cơ bản.
Hoặc là kỹ năng sử dụng máy tính hoặc những cái thiết bị.
Ví dụ những cái nhóm phụ nữ mà người ta ở những cái vùng.
Người ta có điều kiện phát triển hơn.
Thì người ta tiếp cận rất là nhanh.
Tuy nhiên thì chúng ta còn rất nhiều những cái vùng.
Những cộng đồng người ta bị hạn chế về những vấn đề về ngôn ngữ.
Tại vì hiện nay chúng ta nền tảng thông tin đa số là bằng tiếng phổ thông.
Trong khi đó lại có rất nhiều những thông tin chính sách.
Gắn liền với cuộc sống của họ.
Hoặc là những cái thông tin họ cần, ví dụ kết nối thị trường hoặc sản xuất.
Thì hầu hết bằng tiếng phổ thông.
Do đó họ cũng rất là khó có thể tiếp cận được những nguồn thông tin đó để hiểu được.
Bây giờ cái nền tảng công nghệ thông tin hoặc là công nghệ nó rất là rộng.
Rất là lớn.
Tuy nhiên thì để cho bà con hoặc là người dân phụ nữ.
Người ta tận dụng được những cái lợi thế đó.
Thì chúng ta cũng phải nên có những cái chính sách mang tính trọng tâm.
Ưu tiên, ví dụ là những cái mảng gì, lĩnh vực gì.
Và theo có một cái tiến trình, cái lộ trình để phát triển.
Ví dụ đối với những phụ nữ vùng sâu vùng xa.
Người ta hạn chế về giáo dục, về ngôn ngữ.
Thì cái ưu tiên đầu tiên khi đưa công nghệ 4.0 vào cho họ là gì?
Chứ không thể chúng ta áp dụng đại trà.
Hiện nay thì cái luồng thông tin nó rất là rộng.
Rất nhiều lĩnh vực và lại rất nhiều chiều.
Do đó một trong những khó khăn hiện nay là làm sao mà giúp.
Cộng đồng cũng phụ nữ người ta có những nguồn thông tin đáng tin cậy.
Để người ta hiểu về những cái quyền, những cái hưởng lợi của họ.
Tương tự như vậy trong sản xuất cũng vậy.
Thì cũng nên có những cái nguồn thông tin và giúp họ.
Gần như tạo những cái địa chỉ để người ta có thể tiếp cận.
Người ta chia sẻ, người ta trao đổi trên đó.
Thì đấy là một cái hiện nay cũng là một cái khó khăn.
Cần phải xem xét trong việc đưa ra những cái chính sách hoặc chương trình hỗ trợ.
Sau một cái thời gian triển khai những cái dự án như thế.
Đối với lại là phụ nữ dân tộc thiểu số.
Thì những cái hiệu quả tích cực nhất mà anh nhận thấy.
Ở trong những cái sự thay đổi của họ đấy là gì?
Cái mà ấn tượng đầu tiên là họ chuyển từ.
Từ bị động sang chủ động.
Có nghĩa là trước đây người ta rất là bị động.
Trong việc tiếp cận những thông tin, những chính sách.
Rất gắn liền với cuộc sống của họ thôi.
Ví dụ là những thông tin về sản xuất.
Những thông tin chính sách về giáo dục hoặc là y tế.
Trước đây khá bị động, phụ thuộc vào việc là thông tin.
Chuyển giao từ các cấp xuống đến địa phương.
Tuy nhiên hiện nay thì khi họ mà tiếp cận được thông tin tốt hơn.
Thông qua mạng xã hội.
Thì họ bắt đầu chuyển đổi.
Họ chủ động trong việc là khai thác tìm hiểu những cái thông tin.
Ví dụ là ở trên Hòa Bình chúng tôi làm cái dự án.
Hiện nay là tiếp cận thông tin thị trường.
Thông qua những cái nền tảng online, Facebook hoặc là YouTube.
Thì chị em bắt đầu là chủ động trong việc là khai thác.
Xây dựng những cái trang web.
Xong họ chủ động tìm hiểu những thông tin làm thế nào.
Để xây dựng cái mẫu mã sản phẩm nó đẹp hơn, tốt hơn.
Hoặc là kết nối những cái doanh nghiệp bên ngoài.
Thì đấy là cái tôi thấy là cái đầu tiên.
Cái thứ hai là thực sự là họ cảm thấy tự tin.
Họ tổ chức với nhau tốt hơn trong việc tổ chức những cái nhóm, tổ nhóm.
Hoặc cao hơn nữa là họ đã có những cái hợp tác xã do phụ nữ người ta điều hành.
Thì ngoài ra liên quan đến việc làm thì chị em chia sẻ là.
Hiện nay thông qua cái việc là xây dựng cái chợ mầm online.
Thì chị hoặc là làm và theo những cái chuỗi sản phẩm.
Thì chị em bắt đầu tạo những công ăn việc làm tại chỗ.
Đấy, thì đấy cũng là một cái xu hướng mà có thể là giúp chị em.
Tìm được cái việc làm ổn định ở địa phương.
Trong cái xu thế di cư để tìm việc làm thành phố hiện nay vô cùng lớn.
Theo anh thì công nghệ 4.0 có tác động như thế nào?
Trong việc thay đổi tư duy nhận thức của phụ nữ dân tộc thiểu số.
Cái vai trò của công nghệ thông tin rất là quan trọng, ý nghĩa.
Cái thứ nhất nó là giúp chị.
Em người ta tiếp cận được kiến thức và thông tin.
Nó nhanh và kịp thời.
Kết nối, chia sẻ thông tin.
Ngay cả trong phụ nữ trong cộng đồng cũng như ngoài cộng đồng.
Thông qua cái nền tảng công nghệ thông tin.
Và cái quan trọng nữa là giúp người ta tự tin.
Người ta nâng cao cái nhận thức.
Cái đó là rất quan trọng.
Gần đây nhất chẳng hạn, bọn mình cũng mới triển khai một cái dự án thôi ở trong Kon Tum.
Một cái chị ở cái thôn rất là xa Tê Xăng Tumarong.
Thế thì mình nhớ là cái thời kỳ đầu bạn vào.
Bọn mình vào làm ấy.
Thì chị rất là nhút nhát.
Trong một cái nhóm tổ sản xuất sâm dây.
Sau một năm giúp chị ý được tham gia các hoạt động xã hội nhiều hơn.
Được đi ra ngoài tham gia những hội thảo chia sẻ.
Thì bây giờ thực sự là một cái ấn tượng.
Khi quay lại là chị rất tự tin.
Tham gia ra ngoài cũng có mạnh dạn chia sẻ góp ý.
Về cộng đồng là tổ chức chị em trong sản xuất sâm dây.
Hoặc là tìm thị trường.
Thỉnh thoảng lại post một số mảng tin lên cái mạng Facebook của nhóm.
Cảm thấy rất là tự tin và tích cực.
Đấy, cái sự thay đổi của phụ nữ.
Đặc biệt phụ nữ dân tộc ấy.
Cái quan trọng nhất là làm sao họ giúp được họ tự tin.
Họ mạnh dạn.
Thì đấy là một cái thay đổi lớn nhất.
Có thể thấy sau một thời gian mà triển khai áp dụng công nghệ 4.
Trong cái việc hỗ trợ đồng bào phụ nữ dân tộc thiểu số giảm nghèo.
Thì có thể thấy được rất là nhiều những cái tín hiệu tích cực.
Những cái sự thay đổi từ tư duy nhận thức.
Và cái quan trọng giống như anh nói đấy là họ đã chủ động hơn trong công việc.
Chủ động hơn trong cuộc sống, đúng không ạ?
Vâng, cảm ơn anh rất là nhiều về những cái chia sẻ vừa rồi.
Với phụ nữ dân tộc thiểu số.
Dệt thổ cẩm là một nghề được trao truyền và nối tiếp qua nhiều thế hệ.
Mỗi tấm thổ cẩm ra đời được xem như là một tác phẩm nghệ thuật.
Thể hiện rõ quan niệm về cái đẹp.
Tuy nhiên, cuộc sống hiện đại khiến nghề dệt thổ cẩm dần trở nên mai một.
Chủ yếu chỉ còn các bà, các mẹ vì tiếc nghề cha ông mà gìn giữ.
Và với chị Hà Thị Hằng, để hồi sinh lại nghề dệt thổ cẩm truyền thống.
Nơi mảnh đất con cuông, tạo công ăn việc làm cho rất nhiều phụ nữ trong thôn bản.
Là cả một quá trình nỗ lực không ngừng nghỉ.
Khi mà cuộc sống ngày càng hiện đại và sự hòa nhập về văn hóa len lỏi tới từng bản làng người Thái.
Thì nghề dệt thổ cẩm lại đứng trước nguy cơ mai một.
Thương nghề tiếc nghề, mong muốn giữ lấy bản sắc riêng của tổ tiên bao đời nay.
Đã thôi thúc và khiến chị Hà Thị Hằng.
Từ một người phụ nữ Thái chỉ biết tới công việc nội trợ.
Trồng dâu nuôi tằm và dệt thổ cẩm.
Đã đứng lên tập hợp chị em trong bản để cùng tham gia thành lập hợp tác.
Xã sản xuất thổ cẩm.
Với ước muốn giản dị, vừa giữ nghề truyền thống, vừa tăng thu nhập cho mọi người.
Hợp tác xã chúng tôi là thành lập năm 98.
Thì 97 2010 là bắt đầu tôi là làm giảng viên.
Là đi dạy tất cả các huyện.
Từ huyện Con Cuông, Kỳ Sơn, từ Quỳ Châu, Quỳ Hợp sang bên này.
Thì tính đến thời điểm.
Thì chắc có lẽ cũng đếm được khoảng hơn 2-3 nghìn học viên rồi.
Khi đầu thì thành lập hợp tác xã thì có 7 người thôi.
Nhưng mà sau lớn dần lớn dần là tăng lên 12, 13 người.
Sau đến thời điểm giờ thì trong cái thôn bản này là có 60 gia đình là tham gia vào cái nghề dệt thổ cẩm.
Từ cái động lực ấy, yêu thích, đam mê cái nghề sở nghề mai một.
Cho nên là tôi là bắt đầu đi khắp mọi nơi.
Càng đi thì càng có nhiều cái vui, bản sắc nó khác nhau.
Với là có nhiều những cái lớp học sinh họ yêu thích muốn học thì mình cũng tâm huyết.
Thế là cứ đi làm thôi.
Từ những ngày đầu vất vả, đến nay hợp tác xã do chị làm chủ nhiệm đã có vài chục thành viên.
Những tấm thổ cẩm trước đây thường chỉ dành cho cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Cho các lễ hội hay những cô dâu chuẩn bị về nhà chồng.
Nay đã trở thành các sản phẩm không chỉ giúp người Thái giữ lại nét truyền thống của quê hương.
Mà còn góp phần tăng thêm thu nhập cho những người phụ nữ nơi đây.
Người Thái vẫn thường ví von, úp tay thành vân, ngửa tay thành hoa.
Một tấm thổ cẩm đẹp không chỉ nhờ vào đôi bàn tay tài hoa khéo léo mà còn quyết định bởi chất liệu sản phẩm.
Có lẽ vì thế mà tất cả các sản phẩm.
Đều được làm từ các loại sợi tơ tằm do chị kỳ công quay xa xe sợi.
Trên nền thổ cẩm với các mẫu hoa văn truyền thống như hình quả trám, giá chiêng, mặt trăng, mặt trời.
Hình các loài vật hươu, nai, chim chóc, rồng.
Thì các sản phẩm mới phù hợp với nhu cầu và xu thế hiện đại ra đời.
Từ những chiếc khăn quàng cổ với các họa tiết hoa văn khác nhau tới túi xách, quần áo.
Đều mang rõ nét đặc trưng riêng của thổ cẩm Thái, nhưng không kém phần độc đáo mới lạ.
Một nét mới lạ trên nền truyền thống và cũng góp phần không nhỏ làm nên sự hồi sinh.
Cho nghề dệt thổ cẩm của những bản làng Thái trên mảnh đất Nghệ An.
Xưa thì họ chỉ có trang phục thôi, nhưng mà giờ thì kiểu khách tham quan, khách du lịch ấy.
Vì họ đến với mình là họ yêu thích, ví dụ như muốn lấy cái túi chẳng hạn, hoặc cái nón, hoặc là túi xách, hoặc là tranh treo tường chẳng hạn.
Thì từ chỗ đó là khách họ đến đặt thì mình là tạo công ăn việc làm cho bà con.
Thì là khi nào tôi cũng bản thân tôi là cứ làm, ví dụ như khách đến đặt đấy.
Thì làm cái hàng máu cho chị em trong bản này là chị em là dệt, sau đó là may thành cái túi, cái ví.
Ví dụ như là nếu mà khách có yêu cầu mình thêu cả chữ vào, mình cũng thêu cả chữ vào.
Tất cả đều nhờ tình yêu và mong muốn lưu giữ lại nghề dệt thổ cẩm truyền thống của cha ông.
Lưu giữ lại một trong những nét độc đáo, đặc sắc nhất, làm nên sự khác biệt của người dân tộc Thái.
Và chắc rằng chỉ những ai sinh ra, lớn lên, chứng kiến người bà, người mẹ của mình bên khung cửi.
Cảm nhận tình yêu với những sắc màu thổ cẩm chảy trong huyết quản.
Mới hiểu được truyền thống và cội nguồn quan trọng đến giường nào.
Quý vị và các bạn thân mến, những hình ảnh hoa văn độc đáo của người Thái.
Được dệt nên từ tâm huyết, từ tình yêu với nghề truyền thống cha ông của chị Hà Thị Hằng.
Đã kết thúc chương trình Dân tộc và Phát triển hôm nay.
Mọi ý kiến đóng góp quý khán giả gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn.
hoặc có số điện thoại hai mươi bốn ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.